Những hình ảnh này được lan truyền trên mạng xã hội khiến nhiều người bức xúc về tính chất manh động liều lĩnh của nhóm thanh niên gây án khi cầm tuyếp sắt đập phá trong quán nhậu.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 19 tháng 10. Công an quận Ngũ Hành Sơn đã ráo riết vào cuộc điều tra sau đó.
Đến chiều ngày 20 tháng 10, nhóm ba đối tượng gồm Trần Công Lợi, 28 tuổi, Nguyễn Văn Quý, 35 tuổi, Phan Minh Ân, 37 tuổi, cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã đến cơ quan công an trình diện. Tại đây, các đối tượng đã khai nhận nguyên nhân của vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn với nhân viên quán. Bia mang tới nhưng mà mồi mà nó hơi lâu, thì sẵn có mang rượu mang bia lúc trước đấy, thì vào thì em cũng lời qua nói nặng với chỗ nhân viên, thì nhân viên cũng nói lại, thì em uống ức em đi về. Sau khi về thì xuống biển 78 số 1 thì về út ức người thì có lấy hai cái tiếp ngay chỗ xe nước biển của.
Tuy nhiên, đây chỉ là nguyên nhân ngụy tạo do nhóm này đưa ra, phát hiện có sự gian dối trong lời khai.
Trong suốt nửa tháng qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tích cực điều tra và có đủ chứng cứ để khẳng định.
Kẻ chủ mưu gây án trong vụ việc này là Mai Xuân Tú, 49 tuổi, trú.
Cụ thể vào đêm ngày 19 tháng 10, Tú là chủ cơ sở nước đá có đến đặt vấn đề với chủ quán nhậu Dê Nghĩa về việc nhập mua nước đá, tuy nhiên không được đồng ý.
Quá bực tức, Tú đã gọi đàn em của mình là nhóm thanh niên trên tới đập phá quán nhậu.
Khi công an vào cuộc, tưởng rằng khi gọi đàn em mình đến đầu thú, Tú đã thoát tội.
Tuy nhiên, đến tối ngày 8 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã.
Có đủ chứng cứ để khẳng định hành vi phạm tội của kẻ chủ mưu, đồng thời khởi tố bắt giam đối với Mai Xuân Tú về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Nỗ lực của Công an thành phố Đà Nẵng trong quá trình chứng minh hành vi phạm tội của kẻ chủ mưu này đang khẳng định Đà Nẵng không chứa chấp những hành vi mang tính chất côn đồ, bảo kê địa bàn.
Những hành động như trên sẽ được xử lý nghiêm và dứt điểm.

cơ quan công an đến hiện trường trên người nạn nhân tử vong không có các giấy tờ tùy thân những người còn lại cũng đã rời khỏi hiện trường

Quân xa lộ bị đối thủ huy động hơn 20 người cầm mã tấu kiếm truy sát giữa chốn đông người, trở thành nỗi ám ảnh bất an cho người dân tại khu vực quận Thủ Đức.
Ngay sau khi xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng với tính chất có tổ chức theo kiểu băng nhóm.
Công an tp hcm đã lập tức tung lực lượng truy bắt những đối tượng liên quan.
Và nguyên nhân vụ việc cũng đã được làm rõ.
Lý do tại sao lại xảy ra vụ án này ngày hôm đó? Bởi vì là Võ Thùy Linh này thì có làm ăn, mua bán cùng với cả Nguyễn Anh Trung.
Quá trình làm ăn chung thì hai người này không về kinh tế là không rõ ràng, sòng phẳng với nhau.
Cho nên là hai bên cứ là qua Facebook cãi lộn rồi là gây rối rồi là chửi bới lẫn nhau.
Cứ mang cha mẹ ra bêu xấu nhau trên Facebook.
Sử là người bên phía Linh, Võ Thùy Linh.

Không có một tính người nữa.
Khi mà các cái dao phóng và các cái mã tấu đấy mà nó chém như là thì nó mang tính chất rất man rợ.
Qua theo dõi, các băng nhóm tội phạm hình thành đều liên quan đến các hoạt động kinh doanh nhạy cảm.
Dễ phát sinh phạm pháp như đòi nợ thuê, bảo kê nhà hàng, karaoke.
Khi bị truy quét, các đối tượng dạt ra các quận huyện vùng ven của thành phố Hồ Chí Minh.
Và địa bàn giáp ranh với các tỉnh.
Băng nhóm bài giang hồ hiện nay là.
Bảo kê nhà hàng quán này kia.
Với nó giải quyết những vụ mà người ta thuê đó.
Hơi nó làm cái.
Ví dụ mua đất nhà cửa đi.
Mà hai bên mà không có giải quyết được.
Thì bên này nhờ nhóm giang hồ này, bên kia nhờ nhóm hồ kia.
Bắt buộc nó phải đâm chém lẫn nhau.
Theo công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ từ đầu năm đến nay, lực lượng công an thành phố đã triệt phá 128 băng nhóm tội phạm hình sự.
Bắt tổng cộng 306 đối tượng.
Tấn công tội phạm băng nhóm, tội phạm tính dụng đen đang là chuyên đề chuyên sâu.
Được công an thành phố triển khai trên địa bàn.
Lãnh đạo thành phố lúc nào cũng quan tâm đến lĩnh vực an ninh trật tự của xã hội.
Bởi vì mình là cái thành phố đông dân nhất của nước.
Đối với những vụ án mà đặc biệt nghiêm trọng như thế này mà chúng ta mà làm chậm.
Thì nó ảnh hưởng đến.
Của xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có hơn 1.300 cơ sở kinh doanh.
Các loại hình tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.
Bao gồm các nhà hàng, quán bar, dịch vụ massage.
Đây là những nơi các băng nhóm ẩn mình hoạt động bát nháo dẫn đến nhiều hệ lụy khôn lường.
Có nhiều băng nhóm bảo kê này nó giành địa bàn này nọ.
Thì cũng có xích mích rồi chém lộn qua chém lộn lại.
Rồi sao thì dính vô pháp luật và tù tội nữa.
Bây giờ tuổi mới lớn lên á.
Cũng chưa có biết suy nghĩ.
Cũng như là tuổi mới lớn lên là họ ăn chơi.
Thì chưa biết hiểu suy nghĩ.
Cho nên đi theo con đường đó.
Hầu hết khi các đoàn kiểm tra các cơ sở kinh doanh nhạy cảm.
Là phát hiện sai phạm.
Hàng chục, thậm chí hàng trăm đối tượng sử dụng ma túy bị bắt giữ.
Cơ sở vi phạm vẫn được tiếp tục hoạt động trở lại.
Là hoạt động thâu đêm suốt sáng.
Tuy nhiên là cửa lúc nào cũng phải đóng kín.
Cho nên khách quen mới tiếp cận được.
Cho nên cái việc mà các cơ quan chức năng để tìm chứng cứ.
Để chứng minh cho cái hành vi vi phạm hành chính.
Cũng rất khó khăn.
Đã kiểm tra là có ma túy trong vũ trường.
Mà không xác nhận được là cái vụ.
Cái ma túy mà vứt bỏ đó là không xác định ai.
Cái thứ nhất là chủ quán bar hoặc quản lý ở đó.
Không đồng tình phối hợp với cơ quan điều tra.
Cái thứ hai nữa là trong đó là bọn nó sử dụng.
Thì nó không bao giờ chỉ cho ai và làm chứng cho cái việc nào.
Quận quyện ở địa bàn đó và phường xã phải xác định được.
Cái việc kinh doanh đó có hợp pháp mà có trong sáng hay không.
Tôi kiến nghị là đã kiểm tra phát hiện trong vũ trường quán bar.
Thì phải cấm kinh doanh tại cái địa điểm đó.
Mặc dù thay đổi chủ khác.
với hơn một ba trăm linh người
Ba trăm linh cơ sở kinh doanh nhạy cảm.
Thì số lượng tội phạm ẩn náu là rất nhiều, khó kiểm soát.
Nếu không quản lý tốt những địa điểm này.
Thì phạm pháp hình sự chắc chắn sẽ còn tăng cao.
Nếu mà muốn triệt phá mà vĩnh viễn thành phố Hồ Chí Minh chúng ta không có này.
Thì đầu tiên thì ngoài nhiệm vụ chính của lực lượng công an là chính.
Của công an thành phố và các ban ngành.
Cũng phải cần có sự là hỗ trợ của cơ quan báo chí và nhất là những người dân.
Thí dụ chúng tôi mà có thông tin thì đương nhiên chúng tôi phải lên kế hoạch.
Và để triệt phá.
Chúng ta để một cái tình trạng là hoạt động.
Kinh doanh mà nó biến tướng, nó trá hình.
Mại dâm là hút chích ma túy, thuốc lắc ở trong đó.
Chúng ta thấy rằng như vậy là trách nhiệm của cơ quan chính quyền địa phương ở đó như thế nào?
Tôi xin đặt câu hỏi đó.
Và chắc chắn rằng tôi đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố phải làm rõ cái trách nhiệm.
Vai trò của người đứng đầu ở các địa phương này.
Thưa quý vị, liên quan đến hoạt động của các băng nhóm tội phạm.
Và những đề xuất của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc lập lại trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư, chuyên gia tâm lý tội phạm Đỗ Trúc Lâm.
Xin chào và cảm ơn ông đã đến với chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo ông thì đâu là nguyên nhân chính khiến thành phố Hồ Chí Minh?
Trở thành là cái nơi mà hoạt động của các loại băng nhóm có tổ chức ạ?
Trước hết, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những cái thành phố.
Gọi là trọng điểm quốc gia về phát triển kinh tế.
Và đương nhiên khi phát triển kinh tế vậy thì nó thu hút cái nguồn lao động ở các địa phương tới.
Và với một miền đất hứa như vậy thì khi mà vật chất phát triển.
Thì nó sẽ kéo theo những cái hệ lụy khác và cũng là mảnh đất màu mỡ.
Để cho các băng nhóm tội phạm là vào và sẽ tiến hành là thu những lợi ích bất chính.
Ở trong cái quá trình mà người dân ở tứ xứ người ta đổ về làm ăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời vì cái lượng dân số càng ngày càng đông.
Trong khi là cái nhân lực và vật lực của bên phía cơ quan chức năng thì vẫn còn hạn chế.
Nên trong quá trình mà tiến hành các công tác về phòng chống tội phạm.
Thì nó cũng đạt được những cái tích cực, tuy nhiên là vẫn còn những cái cần phải khắc phục.
Và đương nhiên thì với cái kể cả cái tình hình mà phát triển về giao thông vận tải của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là hàng đầu cả nước, dẫn đến là các băng nhóm tội phạm là họ có thể là.
Di chuyển để tránh cái sự điều tra truy bắt của phía cơ quan công an.
Đó là một trong số những nguyên nhân khiến cho cái tình hình về an ninh trật tự.
Và tội phạm của Thành phố Hồ Chí Minh càng ngày càng gia tăng.
Vậy theo ông là cái phương thức hoạt động của các băng nhóm.
Hiện nay đang hoạt động trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là gì ạ?
Theo thông tin gần đây của bên phía cơ quan công an cung cấp.
Thì 9 tháng đầu năm đã có khoảng gần 3.000 vụ là án hình sự.
Và trong đó thì cái cơ cấu tỷ lệ tội phạm là những cái tội.
Liên quan đến cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp nó đã chiếm khoảng đến 70.
Và cũng có nhiều băng nhóm đã được triệt phá, đặc biệt là cái tình trạng về tín dụng đen.
Điều đó cho thấy là gì?
Là ở thành phố Hồ Chí Minh đã và đang diễn ra cái việc là các băng nhóm tội phạm là cát cứ.
Và tiến hành là chia địa bàn cũng như là thanh toán nhau để giành giật cái địa bàn.
Và những cái hình thức đặc biệt là nơi trung chuyển của các tội phạm liên quan đến việc ma túy.
Và đương nhiên khi mà tỷ lệ.
những người tài sản trộm cắp
Những người bị nghiện ma túy.
Nó tăng lên thì sẽ kéo theo cái tình hình tội phạm nó càng càng phức tạp.
Thời gian gần đây thì thành phố Hồ Chí Minh nổi lên cái vụ việc liên quan đến đòi nợ thuê, cho vay nặng lãi.
Và thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đề xuất cái việc mà cấm cái hoạt động kinh doanh của cái loại hình này.
Thì góc độ của ông thì ông có ý kiến như thế nào ạ?
Trước hết thì theo tôi thì cái đề xuất Thành phố Hồ Chí Minh là có phần chưa được thỏa đáng.
Với cái tình hình hiện tại.
Là ở góc độ là khi mà Đảng và Nhà nước.
Mà tiến hành.
Là xây dựng cái luật doanh nghiệp cũng như luật đầu tư.
Thì đã xếp cái nhóm về hoạt động tín dụng mà đòi nợ này.
Là vào cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Và cũng đã có quy định những điều kiện cụ thể.
Để mà cho cái loại hình này hoạt động.
Và nó vẫn nằm trong cái việc giám sát của cơ quan nhà nước.
Nhưng hiện nay nếu chúng ta bỏ ngay cái loại hình này.
Đầu tiên nó đi ngược lại với cái việc là tự do kinh doanh.
Thứ hai là nó vẫn còn nhiều cách để sử dụng.
Tôi lấy ví dụ như là các băng nhóm tội phạm có thể sử dụng cái hình thức là ủy quyền.
Theo luật dân sự để tiến hành đòi nợ thuê.
Nên tôi nghĩ là cái phần gốc không phải là chỉ có cái việc cấm hay không cấm.
Mà phần gốc là chúng ta phải quản lý và phải hạn chế nó như thế nào.
Tôi lấy ví dụ như là có thể là tăng thêm điều kiện.
Để mà kinh doanh cái ngành nghề đòi nợ này.
Và phải tăng cái trách nhiệm về mặt chế tài của cơ quan nhà nước.
Thưa ông, vậy thành phố Hồ Chí Minh cần phải làm gì?
Để mà kéo giảm được hoạt động của các loại băng nhóm tội phạm?
Trước hết là theo tôi là cái cần kíp về lâu về dài.
Về mặt về lập pháp thì cần phải có một cái cơ chế lập pháp.
Nó nghiêm khắc hơn nữa khi xử lý những hành vi phạm tội.
Những hành vi vi phạm của các đối tượng mà có dấu hiệu hoặc là đã thực hiện hành vi phạm tội.
Và thứ ba là liên quan đến cái việc là nâng cao cái ý thức của người dân.
Bằng những công tác là tuyên truyền phổ biến pháp luật sâu rộng hơn nữa.
Trong mọi đối tượng, tầng lớp nhân dân.
Và cái thứ tư đó là tăng cường cái quá trình là thanh tra kiểm tra.
Là truy quét tội phạm hoặc là tổ chức những đội cảnh sát hình sự.
Cảnh sát giao thông kết hợp với nhau để tiến hành là có thể là thường xuyên.
Là đi tuần tra kiểm soát ở những cái địa bàn.
Thì khi đó thì nó cũng kéo giảm được cái lượng tội phạm.
Và cái thứ năm nữa, theo tôi nghĩ là cần phải nhanh chóng xử lý.
Về cái quá trình tố tụng là giảm thiểu, rút ngắn lại để đảm bảo là xử lý cái đối tượng này nhanh chóng.
Và khi đó thì cái tính răn đe nó sẽ được đề cao lên.
Và cái ý cuối cùng là tôi nghĩ là cần phải thêm về nhân lực và vật lực.
Đó gì tăng cường cái đội ngũ là cơ quan chức năng, đặc biệt là cơ quan công an.
Và có những cơ sở vật chất, ví dụ như là có thể là lắp toàn bộ hệ thống camera.
Ở các tuyến đường, ở các khu dân phố, thì từ đó thì có thể là giám sát được.
Quá trình phạm tội hoặc là có một cái dấu vết để chúng ta có thể truy tìm nhanh chóng hơn.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân ạ.